Văn phòng UBND tp Hà Nội vừa có công văn số 4565 về việc đẩy mạnh ứng dụng văn bản điện tử có chữ ký số chuyên dùng chính phủ.
Thực hiện gửi nhận văn bản điện tử có chữ ký số trên trục liên thông văn bản quốc gia và trong thành phố Hà Nội.
Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố đề nghị Văn phòng Hội đồng Nhân dân thành phố, sở ban ngành, Ủy ban Nhân dân quận huyện, thị xã và các đơn vị trực thuộc thành phố.
Phối hợp triển khai chuyển đổi sử dụng chữ ký số chuyên dùng chính phủ.
Theo đó, kể từ ngày 10 tháng 6 năm 2019, Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ thực hiện không gửi văn bản giấy.
Thay vào đó gửi văn bản điện tử có chữ ký số chuyên dùng chính phủ trong giao dịch hành chính điện tử với các cơ quan đơn vị trong thành phố.
Đối với Văn phòng Hội đồng Nhân dân thành phố, các sở ban ngành, Ủy ban Nhân dân quận huyện thị xã và đơn vị trực thuộc thành phố.
Tổ chức thực hiện từ ngày 15 tháng 6 năm 2019.